Tại trụ sở chính phủ nước Cộng hòa Dân chủ Nhân dân Lào, Phó Thủ tướng Bộ trưởng Tài chính.
Trưởng ban chuyên trách quốc gia kiểm soát và giải quyết dịch bệnh COVID-19 Sổm Đi Đuông Đi.
Đã tiếp đoàn chuyên gia y tế của Bộ Quốc phòng Việt Nam do Thiếu tướng Nguyễn Hùng Thắng.
Phó chủ nhiệm Tham mưu trưởng Tổng cục Hậu cần Bộ Quốc phòng dẫn đầu đang thực hiện nhiệm vụ.
Hướng dẫn và trao đổi kinh nghiệm về phòng chống dịch COVID-19 tại Lào từ ngày 7 tháng 4.
Phó Thủ tướng Lào cho biết rất vui mừng khi biết thông tin Việt Nam kiểm soát rất tốt dịch bệnh.
Coi đây là một kinh nghiệm mà Lào cần học hỏi để áp dụng và chân thành cảm ơn chính phủ.
Bộ Quốc phòng và Nhân dân Việt Nam đã gửi trang thiết bị y tế trị giá hơn 300.000 đô la Mỹ giúp Lào.
Dự kiến trong thời gian tới, đoàn chuyên gia y tế Bộ Quốc phòng Việt Nam sẽ làm việc với bệnh viện.
Quân đội 103 của Lào xuống các địa phương miền Trung và miền Nam của Lào để tiếp tục hỗ trợ giúp đỡ Lào.
Trong công tác phòng chống dịch bệnh covid.